Ở miền Tây biên giới huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế có tới hơn 45% đồng bào Paco sinh sống.
Nơi đây không chỉ nổi tiếng là vùng chiến khu cách mạng gan góc quật cường.
Mà còn ghi dấu tấm lòng sắt son với Đảng, với Bác Hồ.
Khi mà hầu hết đồng bào Paco đều đổi sang họ Hồ để tưởng nhớ vị cha già của dân tộc.
Đối với họ, ngày sinh Bác Hồ kính yêu luôn là một dịp vô cùng đặc biệt.
9 tháng 5, ngày sinh của Bác.
Trong căn nhà nhỏ, từ sáng sớm, ông Hồ Văn Rải đã dọn dẹp bàn thờ.
Và dâng hương dâng hoa tưởng nhớ người.
Với ông Rải, ngày sinh của Bác năm nào cũng là ngày đặc biệt.
Bởi ký ức về Bác vẫn còn vẹn nguyên.
Ngày đó, giữa lúc chiến tranh khốc liệt nhất.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chủ trương vận chuyển dụng cụ sản xuất, gạo.
Núi, băng rừng vượt suối, ngày đêm đến với bà con. Nhớ ơn Bác, gia đình ông Rải đổi sang họ Hồ từ đó đến nay đã hơn nửa thập kỷ. Sữa mua sữa hóa rồi được phát sinh thì vấn đề là thuốc chữa bệnh.
nhờ ông bác gia đình ông rãi
đổ sang họ hồ từ đó đến nay đã hương lượng thấp kỷ
Khắc ghi công ơn của Bác.
Ba thế hệ trong gia đình ông Hồ Văn Hạnh cũng tự nguyện đổi sang họ Hồ.
Học tập và noi gương Bác, ông Hạnh là một trong những người đầu tiên.
Chuyển đổi từ lối canh tác du canh du cư sang trồng trọt, chăn nuôi.
Nhận thấy mô hình trồng chuối cho năng suất.
Ông đã hướng dẫn cho nhiều hộ dân khác làm theo.
Giúp bà con xóa đói giảm nghèo và phát triển kinh tế hộ gia đình.
Mình mang họ Hồ là phải xứng đáng.
Với họ Hồ để làm tất cả đều là những cái gì việc gì tốt thì mình làm.
Việc gì mà không tốt, trái về đạo đức, trái về lối sống.
Trái với xã hội, trái với pháp luật là miễn không làm.
Hiện nay, trên địa bàn huyện A Lưới có gần 50 dân.
Trong đó có đến 45% là đồng bào Ba Cô Tà Ôi.
Đồng bào ở đây đều tự hào khi mang họ Hồ và luôn sống đoàn kết.
Khuyên bảo nhau cùng xây dựng quê hương giàu đẹp, cuộc sống ấm no.
Quyết tâm giữ vững bình yên nơi rẻo cao biên giới.
Người dân đồng bào dân tộc Pa Cô thì luôn luôn là cũng tin tưởng.
Một lòng một dạ theo Đảng, Bác Hồ và cũng triển khai các nhiệm vụ.
Của chính quyền địa phương triển khai tới bà con dân.
Và thời gian vừa qua là cũng bà con dân cũng đã đóng góp.
Vào chung trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của huyện.
Cũng như đảm bảo vấn đề quốc phòng an ninh và giữ vững được là các tuyến biên giới.
Cuộc sống của đồng bào miền Tây của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nay đã thay da đổi thịt, không còn thiếu cơm nhạt muối.
Song trái tim sắt son luôn một lòng hướng về Đảng, về Bác Hồ.
Nguyện một đời học tập và làm theo tấm gương đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh.